Bây giờ là những thông tin về thời tiết ngày hôm nay.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Tại Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Trời tiếp tục rét với nhiệt độ có nơi dưới 13 độ.
Hiện áp cao cận nhiệt đới đang lấn về phía tây.
Cùng với ảnh hưởng đới gió đông của rìa áp cao cận nhiệt đới lấn về phía tây trong hôm nay.
Nên khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa có mưa vừa mưa to và rông.
Trong khi đó, do ảnh hưởng của rìa bắc rãnh áp thấp.
Nên Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và dông vào chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngoài ra, trước nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Mỗi người dân cần nắm chắc và sử dụng thành thạo bản đồ nguy cơ ngập lụt.
Làm chủ các phương án sơ tán và chủ động phòng tránh.
Vừa rồi là đôi nét về tình hình thời tiết.